Ghi nhận bước đầu cho thấy ý thức của người dân trong việc chấp hành quy định đội mũ bảo hiểm đã có chuyển biến rõ rệt.
Hình ảnh các tổ tuần tra có mặt trên khắp các tuyến phố đã đem lại sự an tâm cho người dân khi lưu thông.
các tổ tuần tra có mặt trên khắp các tuyến phố đã đem lại sự an tâm cho người dân khi đi thông
Những trường hợp vi phạm không đội mũ bảo hiểm như thế này đã có dấu hiệu giảm hẳn trong những ngày vừa qua.
Hai tổ công tác của lực lượng cảnh sát cơ động Hà Nội tung quân giải khắp toàn thành phố, tuần tra khép kín địa bàn.
Thời gian tuần tra từ 6 giờ 30 phút đến 24 giờ hàng ngày.
Chính vì vậy, sau một tuần ra quân, số người vi phạm giao thông đã có dấu hiệu giảm rõ rệt. Từ bắt đầu từ mùng 1 tháng 8 thì rất nhiều.
Các lực lượng đều ra quân và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm. Cho nên là sau một tuần thì có chuyển biến rõ rệt, đặc biệt là trên các tuyến phố chính là rất ít người vi phạm luật giao thông. Đa số người dân khi xuống thì đều nhận lỗi và cũng chấp hành. Sau tuần đầu ra quân, lực lượng cảnh sát cơ động Hà Nội đã tổng xử lý hơn 3.200 trường hợp vi phạm, xử phạt tại chỗ hơn 2.200 trường hợp với tổng số tiền phạt lên đến hơn 330 triệu đồng.
Điều đáng nói, ngay trong thời điểm tuần tra lưu động vào ban ngày để xử lý lỗi vi phạm không đội mũ bảo hiểm của người tham gia giao thông.
Lực lượng cảnh sát cơ động đã phát hiện xử lý nhiều vụ việc có dấu hiệu phạm pháp hình sự. Điển hình là các hành vi đem theo vũ khí nóng, công cụ hỗ trợ và ma túy đá. Qua tuần thì phải nói là kết quả từ công tác xử lý người điều khiển phương tiện không đội mũ bảo hiểm đến công tác phòng đấu tranh phòng chống tội phạm, thì so ban đêm trước đây thì công tác đấu tranh phòng chống tội phạm vẫn không bằng buổi ban đêm, nhưng rõ ràng những ca ban ngày vẫn xuất hiện bắt giữ những đối tượng phạm pháp hình sự.

lực lượng cảnh sát cơ động hà nội đã tổng xử lý hơn ba hai trăm linh trường hợp vi phạm xử phạt tại chỗ hơn hai hai trăm linh trường hợp vi phạm với tổng số tiền phạt lên đến hơn ba trăm năm mươi triệu đồng
Sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Những hình ảnh các chiến sĩ cảnh sát cơ động tuần tra khắp địa bàn thành phố đã phần nào góp phần cải thiện tình hình vi phạm giao thông, đồng thời đem lại cảm giác bình yên cho người dân thủ đô.